Theo trưởng ban quản lý cảng cá Hòn Rớ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Trong mấy ngày qua, ngư dân các tỉnh Nam Trung Bộ trúng đậm cá ngừ đại dương.
Ở vùng biển Trường Sa, nhà giàn DK1.
Trong mấy ngày qua, có khoảng 80 đến 100 tàu cá đánh bắt cá ngừ đại dương.
Cập cảng Hòn Rớ, Nha Trang, Khánh Hòa.
Sau chuyến biển khoảng 20 đến 25 ngày, mỗi tàu đạt từ 40 đến 50 con cá ngừ đại dương.
Tương đương 1,5 đến 2 tấn một tàu.
Đây là chuyến biển thứ hai liên tiếp mà ngư dân các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định.
Trúng đậm cá ngừ đại dương kể từ rằm tháng Giêng năm nay.
Hiện nay giá cá ngừ đại dương thu mua tại cảng Hòn Rớ giao động từ 100.000 đến 103.000 đồng một kg.
Với mức giá này, sau khi trừ chi phí, nhiên liệu, mỗi tàu thu lãi từ 80 đến 120 triệu đồng.